Công an quận Bắc Từ Liêm tập trung tham mưu tổ chức thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Yêu cầu này được đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương.
Nhấn mạnh tại lễ kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Và 17 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của Ủy ban Nhân dân quận Bắc Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội vừa diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Những năm qua, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của quận Bắc Từ Liêm đã có nhiều bước phát triển mới.
Đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ an ninh Tổ quốc, giữ gìn cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Với vai trò là lực lượng nòng cốt, Công an quận Bắc Từ Liêm đã tích cực tham mưu cấp ủy.
Chính quyền và ban chỉ đạo 138 quận triển khai thực hiện nhiều mô hình có hiệu quả.
Được nhân rộng trong toàn quận và thành phố như mạng xã hội bình yên.
Trinh sát không chuyên ban đêm, toàn dân lắp đặt camera an ninh.
Đặc biệt, Công an quận đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân quận ban hành giải thưởng gương điển hình tiên tiến.
Trong công tác phòng chống tội phạm và tổ chức tuyên dương hàng năm vào dịp 19 tháng 8.
Qua đó nâng cao hiệu quả của công tác phòng chống tội phạm.
Chất lượng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của quận.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng cho biết.
Thời gian tới, sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội có nhiều thời cơ thuận lợi.
Nhưng cũng đối mặt với nhiều vấn đề mới, khó khăn, thách thức.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội nói chung và quận Bắc Từ Liêm nói riêng.
Đang tiềm ẩn nhiều yếu tố đe dọa đến ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đòi hỏi hệ thống chính trị công an quận nỗ lực phấn đấu hơn nữa mới hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị của mình. Đẩy mạnh xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, huy động sức mạnh toàn dân của cả hệ thống chính trị vào sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, tạo môi trường ổn định, phục vụ sự nghiệp phát triển bền vững của quận. Đổi mới các mặt công tác công an, nhất là công tác nắm tình hình, công tác nghiệp vụ cơ bản, các mặt công tác quản lý nhà nước.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân, xây dựng củng cố hệ thống lực lượng làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tự quản, tự phòng để chủ động ngay từ đầu, ngay từ sớm, từ xa, xử lý hậu quả các mầm mống gây mất an ninh trật tự.
Đảm bảo cuộc sống bình yên, hạnh phúc của toàn thể nhân dân.
Đóng góp tích cực vào sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc của thủ đô Hà Nội.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Trung tướng Lê Quốc Hùng đã trao tặng huân chương chiến công hạng nhất.
Cho Công an quận Bắc Từ Liêm, trao bằng khen của Chính phủ, Bộ Công an cho các cá nhân, tập thể có thành tích xuất sắc.
Tiêu biểu, gương điển hình tiên tiến trong công tác phòng chống tội phạm, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.